Để bảo đảm an toàn về người, tài sản và phương tiện khu vực Hải Phòng trong thời gian có bão số 2.
Sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hải Phòng đã ra thông báo.
Đình chỉ các hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa, vui chơi giải trí trên các khu vực biển đảo.
Ven sông từ 12 h ngày hôm nay, mùng 3 tháng 7.
Theo đó, các hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa, vui chơi giải trí khu vực biển đảo và ven sông.
Phải tạm dừng từ 12 giờ ngày hôm nay, mùng 3 tháng 7.
Các tuyến phà sông sẽ dừng hoạt động từ 15 h ngày 3 tháng 7.
Tùy theo diễn biến sóng gió thực tế tại hiện trường, đơn vị vận tải quyết định dừng hoạt động sớm hơn để bảo đảm an toàn.
Thường trực Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hải Phòng.
Căn cứ diễn biến của bão, chủ động thực hiện các phương án phòng chống bão.
Phương án sơ tán nhân dân ở khu vực trũng thấp, ven sông, ven biển, khu nhà cũ yếu, khu du lịch biển.
Khu vực có nguy cơ sạt lở cao về nơi neo đậu an toàn.